Tin quốc tế, ít nhất 49 người bị thương do bão Lan càn quét Nhật Bản trước khi di chuyển về phía biển Nhật Bản.
Bão đã gây mưa lớn và nhiều thiệt hại đối với một số khu vực tại quốc gia Đông Bắc Á này.
Cơ quan quản lý hỏa hoạn và thiên tai xác nhận 49 trường hợp bị thương là cư dân tại 9 tỉnh ở miền Tây Nhật Bản.
Trong đó có 24 người ở tỉnh Hyogo.
Ngoài ra, bão Lan, cơn bão thứ bảy càn quét nước này kể từ đầu năm cho đến nay cũng đã phá hủy 141 ngôi nhà.
Bão đổ bộ vào miền Trung và miền Tây Nhật Bản trong ngày 15 tháng 8 kèm theo mưa lớn và gió giật mạnh.
Đặc biệt tỉnh Tottori ở miền Tây hứng chịu lượng mưa kỷ lục.
Thành phố Tottori thuộc tỉnh này đã ban bố cảnh báo khẩn cấp mức cao nhất của quận Sajicho.
Ghi nhận lượng mưa kéo dài hàng giờ lên tới 97,5 mm.
Đây là mốc cao chưa từng thấy kể từ khi cơ quan chức năng bắt đầu thu thập dữ liệu vào năm một.